Tại chợ gia súc gia cầm Hà Nam, một trong những điểm buôn bán trung chuyển lợn hơi lớn nhất miền Bắc.
Mấy phiên gần đây, giá lợn hơi giảm liên tục.
Hiện giá lợn hơi chỉ còn khoảng 75 đồng một kg, giảm mạnh so với thời kỳ đạt đỉnh 100 đồng một kg cách đây gần 2 tháng.
Giá lợn hơi đã xuống dưới mức 80 đồng một kg, khiến nhiều hộ chăn nuôi thua lỗ nặng, mỗi con lỗ tới hàng triệu đồng.